Sông Lam Nghệ An, FLC Thanh Hóa, SHB Đà Nẵng, Sài Gòn, Viettel, Bình Định đều đóng góp từ 1 tới 2.
Thủ. Theo kế hoạch, ngày 4 tháng 2 tới, U23 Việt Nam sẽ hội quân tại thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị cho trận giao hữu gặp U23 Malaysia trên sân vận động Thống Nhất 3 ngày sau đó.
Đợt tập trung này nằm trong kế hoạch chuẩn bị cho vòng loại U23 châu Á 2018 cũng như SEA Games 29.
Chuyển sang những thông tin bóng đá quốc tế, không lâu sau khi trở thành chân sút vĩ đại nhất lịch sử Manchester United.
Hôm qua, tiền đạo Wayne Rooney lại đón nhận thêm một tin vui.
Cụ thể, chân sút đang khoác áo quỷ đỏ thành Manchester đã giành giải công hiến của Hội Nhà báo Anh.
Gascoigne có được vinh dự trên nhờ thành công và những đóng góp to lớn cho nền bóng đá xứ sở sương mù.
Đây là lần thứ 5 Hội Nhà báo Anh tổ chức vinh danh các cầu thủ.
Trước đó, những huyền thoại của bóng đá Anh như Ryan Giggs, David Beckham, Steven Gerrard và Frank Lampard cũng nhận được giải thưởng đặc biệt này.
Giải thưởng của Hội Nhà báo Anh.
Niềm an ủi lớn với Rooney trong bối cảnh anh không được huấn luyện viên Jose Mourinho tin dùng.
Mới đây, chính người đặc biệt đã tuyên bố ông sẽ không gây khó dễ cho Rooney nếu cầu thủ 31 tuổi này muốn rời Old Trafford.
Về phần mình, dù không được huấn luyện viên Jose Mourinho trọng dụng, nhưng Rooney vẫn muốn tiếp tục gắn bó lâu dài với Quỷ Đỏ.
Tính từ đầu mùa giải cho tới nay, Rooney mới ghi được 5 bàn trên mọi đấu trường cho Man United, trong đó có hai pha lập công ở Premier League.
Với pha làm bàn trong trận đấu với Stoke City cuối tuần vừa qua.
Rooney đã vượt qua Sir Bobby Charlton để trở thành cầu thủ đóng góp nhiều bàn thắng nhất cho đội chủ sân Old Trafford với 250 bàn.
Mới đây, câu lạc bộ đang chơi tại giải vô địch quốc gia Đức Borussia Dortmund đã chính thức công bố bản hợp đồng mang tên Alexander Isak.
Cầu thủ 17 tuổi được coi là Ibrahimovic mới của bóng đá Thụy Điển và nhận được sự quan tâm của rất nhiều ông lớn ở châu Âu.
Trong đó phải kể đến câu lạc bộ Hoàng.
Tuy nhiên, Isak lại quyết định chọn Dortmund để phát triển sự nghiệp của mình.
Đây được coi là quyết định sáng suốt của Isak bởi đội bóng vùng Ruhr khá mát tay trong công tác phát hiện và đào tạo các tài năng trẻ.
Tiêu biểu là những Marco Reus, Mario Götze, Shinji Kagawa hay Pulisic.
Được biết, đội bóng vàng đen đã bỏ ra 10 triệu euro cùng bản hợp đồng có thời hạn đến năm 2022 cho tài năng trẻ này.
Ở mùa giải trước, Isak đã ghi 10 bàn.
Sau 24 trận.
Cho AIK. Chân sút 17 tuổi hứa hẹn sẽ giúp hàng công của đội chủ sân Signal Iduna Park trở nên mạnh mẽ hơn.
Tiếp tục bản tin với những diễn biến của vòng 4 giải quần vợt Úc mở rộng.
Đối mặt với Gael Monfils tại trận đấu cuối cùng của vòng 4 nội dung đơn nam.
Rafael Nadal một lần nữa khẳng định phong độ ấn tượng đến kinh ngạc của mình.
Nếu như ở trận đấu trước đó, ông vua sân đất nện đã phải trải qua tới 5 set nghẹt thở.
Trước tài năng trẻ người Đức Alexander Zverev.
Thì lần này, trước người bạn đã từng gặp nhau tới 14 lần trong quá khứ.
Nadal ít nhiều cũng đã thấm mệt.
Sau 2 giờ 59 phút thi đấu, Rafael Nadal đã buộc đối thủ của mình gác vợt 1-3.
Tỷ số của các set lần lượt là 6-3, 6-3, 4-6 và 6-4.
Vào ngày mai, Nadal sẽ đứng trước thử thách lớn khi chạm trán Milos Raonic ở tứ kết.
Trong những tay vợt giành vé dự vòng 8 tay vợt mạnh nhất.
Tốt nhất ở Úc mở rộng năm ngoái khi lọt vào tới vòng bán kết.
Hạt giống số 3 Milos Raonic đã đánh bại người đồng hương của Rafael Nadal.
Roberto Bautista Agut ở vòng 4 với tỷ số 7-6, 3-6, 6-4 và 6-1.
Raonic là tay vợt nam được xếp hạng hạt giống cao nhất còn thi đấu ở Úc mở rộng năm nay.
Sau khi cả Andy Murray và Novak Djokovic đều đã bị loại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.